Tháng đầu năm luôn là thời điểm mà nhiều người lao động có nhu cầu tìm việc làm.
Các doanh nghiệp cũng tuyển thêm hàng nghìn lao động mới.
Chính vì vậy, trên cả nước đã có nhiều phiên giao dịch việc làm được tổ chức.
Để kết nối người lao động và doanh nghiệp.
Trong năm 2019, một trong những giải pháp quan trọng tạo đột phá.
Để thúc đẩy thị trường lao động phát triển đồng bộ.
Tạo nhiều việc làm hơn cho người lao động của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đó là đẩy mạnh hoạt động của các trung tâm dịch vụ việc làm.
Trong dòng người tìm việc.
Tại sàn giao dịch việc làm đầu xuân của Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội.
Anh Phạm Ngọc Xuyên quê ở Phú Thọ mong muốn tìm công việc lái xe.
Do tìm thông tin tại các bảng tuyển dụng.
Có khá nhiều công ty đang tuyển dụng vị trí này.
Bây giờ tôi cũng đang xem công việc sở thích của tôi.
Vẫn là tôi thích làm cái nghề lái xe.
Tôi muốn xem cái chỗ nào mà nó cảm thấy nó phù hợp thì tôi xin.
Rất mong là có cái trung tâm giới thiệu việc làm như này.
Để cho những người mà không có công ăn việc làm có những công ăn việc làm ổn định.
Và có những để đảm bảo cuộc sống.
Giống như anh Xuyên, hàng trăm người lao động có mặt tại phiên giao dịch việc làm này.
Mong muốn tìm kiếm công việc mới phù hợp với khả năng của mình.
Tôi làm ở cái công ty cũ thì cũng khá là lâu rồi.
Cho nên là hôm nay thì qua một cái khoảng thời gian gọi là nghỉ ngơi.
Thì hôm nay mới được trung tâm việc làm giới thiệu đến đây.
tìm một cái công việc tức là quản lý quản lý cửa hàng
Quản lý cửa hàng. Thì hôm nay cũng may là cũng thấy có.
Tại khu vực tuyển dụng, giới thiệu việc làm của các công ty doanh nghiệp.
Nhiều người lao động đến tìm hiểu thông tin.
Và không ít người đã tìm được công việc ngay tại phiên giao dịch này.
Trung tâm thì có cái cầu nối để kết nối giữa doanh nghiệp và người lao động rất là hiệu quả.
Tôi muốn tìm kiếm việc làm về hành.
Chính là làm lễ tân.
Thì công ty cũng hẹn là chiều mai tôi đến để phỏng vấn.
Từ lâu nay, các trung tâm dịch vụ việc làm không những là địa chỉ tin cậy.
Để người lao động đến tư vấn, tìm kiếm việc làm, tư vấn chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Mà còn là nơi để các doanh nghiệp đến tuyển dụng lao động.
Trong phiên giao dịch đầu năm 2019 tại Trung tâm Việc làm Hà Nội.
Đã có gần 140 đơn vị doanh nghiệp tham gia tuyển dụng hơn 1.300 lao động.
Với nhiều ngành nghề như bán hàng, kế toán.
Thu ngân, nhà hàng khách sạn, điện điện tử, lái xe, bếp, bảo vệ.
Hôm nay thì mình đại diện cho Bảo Tín Minh Châu đến đây để phỏng vấn rất nhiều vị trí.
Thứ nhất là về những cái vị trí về lao động phổ thông.
Bên mình có nhân viên bán hàng, nhân viên thu ngân.
Thì cái số lượng nó cũng tương đối là nhiều, từ 5 đến 10 người.
Và ngoài ra thì còn có một số các cái vị trí về văn phòng nữa.
Ví dụ như là về hành chính nhân sự, văn thư lưu trữ.
Hoặc là tuyển những các cái bạn nam học về điện điện tử.
Hiện tại thì trong cái thời đại công nghệ 4.0 thì có rất là nhiều cái kênh.
Để các bạn trẻ có thể tìm kiếm cơ hội việc làm.
Nhưng tuy nhiên tôi vẫn đánh giá cao cái việc mà gặp mặt trực tiếp.
Giống như là cái việc mà tìm kiếm cơ hội việc làm tại sàn.
Vì qua quá trình gặp trực tiếp thì những người quản lý như chúng tôi.
Sẽ có cơ hội để gặp và trò chuyện với họ.
Tránh cái trường hợp mà chỉ đơn thuần là online thì đôi khi.
Cái CV và cái nội dung các bạn ấy đến nó sẽ khác nhau.
Dẫn tới chúng tôi là sẽ mất nhiều thời gian hơn.
Từ nay đến cuối năm, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội.
Sẽ tổ chức hơn 80 phiên giao dịch việc làm.
với các ngành nghề phù hợp để hỗ trợ tốt nhất người lao động.
Đồng thời, trung tâm sẽ tổ chức các phiên giao dịch việc làm lưu động.
Tại các quận, huyện.
Đặc biệt, các phiên giao dịch sẽ được kết nối trực tuyến.
Với bốn tỉnh thành phố trên cả nước gồm Bắc Ninh, Hải Dương, Cần Thơ và Bình Dương.
Để thu hẹp khoảng cách về không gian địa lý.
Nhằm hỗ trợ được nhiều nhất cho người lao động và doanh nghiệp tuyển dụng.
Còn đối với lực lượng lao động hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Trung tâm tiếp tục tư vấn định hướng nghề nghiệp chuyên sâu.
Có giải pháp kết nối họ với doanh nghiệp.
Phiên giao dịch việc làm đầu xuân 2019 ngày hôm nay chúng tôi tổ chức.
Thì cái việc tổ chức này thì chúng tôi mục đích chính.
Cũng vẫn chính là đầu tiên là thực hiện được cái công tác tuyên truyền.
Và cái công tác cung cấp về thông tin thị trường.
Rồi các cái hoạt động kết nối giao dịch việc làm.
Dành cho người lao động và người sử dụng lao động ở trên địa bàn.
Đây cũng là những cái tiền đề để mà chúng tôi hướng đến những hoạt động tổ chức các cái phiên giao dịch việc làm trong cả một năm 2019. Năm 2019, Hà Nội đặt mục tiêu giải quyết việc làm cho 154.000 lao động. Duy.

năm hai nghìn mười chín hà nội đặt mục tiêu giải quyết việc làm cho một trăm năm mươi bốn lao động
duy trì tỷ lệ lao động thất nghiệp chung dưới hai
Bàn Thành phố Hồ Chí Minh và Quân đoàn 4 để tổ chức các hoạt động tư vấn hướng nghiệp, trang bị kỹ năng và giải quyết việc làm cho các chiến sĩ hoàn thành nghĩa vụ công an nhân dân và bộ đội xuất ngũ.